Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, Công an huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố vụ án hình sự.
Làm lây lan dịch bệnh nguy hiểm xảy ra tại thị trấn Thạnh Mỹ.
Xuất phát từ ba người nhiễm covid mười chín.
Theo đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đơn Dương khởi tố vụ án để điều tra.
Làm rõ hành vi liên quan đến ba ca bệnh nhiễm covid mười chín đi từ tp hcm tới Đơn Dương làm việc.
Ghé qua nhiều địa điểm trên địa bàn huyện và làm lây nhiễm covid mười chín cho hai người.
Tại địa phương nhưng khai báo không trung thực, cố tình che giấu.
Làm ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Ngoài ra, cơ quan công an Đơn Dương cũng đang điều tra và làm rõ sai phạm.
Của những cá nhân, tổ chức và đơn vị liên quan trong việc không tuân thủ các quy định phòng dịch.
Khiến cho dịch covid mười chín lây lan ra cộng đồng.
Đây là động thái quyết liệt của cơ quan chức năng huyện Đơn Dương.
Trong công tác điều tra và xử lý nghiêm các trường hợp sai phạm.
Liên quan tới việc làm lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.